Thưa quý vị, nhân chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Lắk vào tối ngày hôm qua 29 tháng 6.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk và trao tặng bằng khen của Bộ Công an.
Cho 5 quần chúng nhân dân có thành tích xuất sắc trong việc giúp công an truy bắt nhiều đối tượng.
Gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng ở huyện Chư Quynh vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Tham gia cùng đoàn công tác có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Về phía địa phương có đồng chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Bộ Công an cho 5 cá nhân.
Là những người dân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Theo đó, 5 cá nhân được trao bằng khen gồm ông Trần Đình Lộc, ông Nguyễn Phi Long.
Cùng chú tại xã Gia Ninh, huyện Chư Quynh, ông Y Che Đáp, ông Nguyễn Quốc Hùng.
Cùng chú tại xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh và bà Hờ Liên Nie, buôn trưởng buôn Ea Lăng.
Xã Chư Pơng, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Đây là những cá nhân không chỉ tích cực tham gia truy bắt các đối tượng.
Gây ra vụ mất an ninh trật tự tại địa bàn huyện Chư Quynh vào dạng sáng ngày 11 tháng 6.
Mà còn cung cấp giúp đỡ lực lượng công an, chính quyền địa phương truy bắt đối tượng đang lẩn trốn. Năm điển hình đã có những cái hành động.
Rất dũng cảm tham gia trong giải quyết các cái vụ vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng vừa qua tại huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Đây cũng là những tấm gương sáng trong phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đối với lực lượng công an nhân dân thì chúng tôi cũng rất thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ.
Công an nhân dân hoạt động tốt thế nào mà không có được sự ủng hộ, không có sự hỗ trợ, không có sự giúp đỡ của nhân dân.
Thì đều không hoàn thành được nhiệm vụ.
Nhân dân giúp đỡ nhiều thì thắng lợi nhiều, giúp đỡ hoàn toàn và thắng lợi hoàn toàn.
Thành ra với vai trò của quần chúng nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an là.

Dịp này tôi cũng xin thay mặt cho Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xin rất cảm ơn.
Và xin được rất chúc mừng những cái đóng góp của quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là với năm điển hình tiên tiến ngày hôm nay.
Ghi nhận những đóng góp của quần chúng nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng cho rằng trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Quân chúng nhân dân đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Trong thời kỳ hội nhập đổi mới, Đảng và Nhà nước ta.
Tiếp tục khẳng định vai trò của nhân dân.
Đặc biệt coi trọng công tác vận động và phát huy vai trò làm chủ của nhân dân.
Coi đó là công tác trọng tâm có tính chiến lược.
Trong đường lối chỉ đạo thực hiện công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Liên quan đến phiên tòa xét xử cựu tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Và các đồng phạm tham ô 50 tỷ đồng.
Chiều qua, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Quân sự Thủ đô đã tuyên án sơ thẩm đối với các bị cáo.
Cùng về tội tham mô tài sản, tòa tuyên.
Phạt bị cáo Nguyễn Văn Sơn 16 năm tù, Hoàng Văn Đồng, cựu trung tướng, cựu chính ủy cảnh sát biển 15 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Doãn Bảo Quyết, cựu thiếu tướng, cựu phó chính ủy, Phạm Kim Hậu, cựu thiếu tướng, cựu tham mưu trưởng.
Và Bùi Trung Dũng, cựu thiếu tướng, cựu phó tư lệnh, cùng bị tuyên án 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu đại tá, cựu cục trưởng kỹ thuật 10 năm tù.
Bùi Văn Hòe, cựu thượng tá, cựu phó trưởng phòng tài chính, 12 năm tù.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử ghi nhận các bị cáo đã tự nguyện nộp lại 50 tỷ đồng đã tham ô.
Sáu bánh heroin là tăng vật mà lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai vừa thu giữ được sau khi triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy trên địa bàn.
Cụ thể vào sáng sớm ngày 29 tháng 6 tại khu vực xã Bản Mế, huyện Simacai, lực lượng bộ đội biên phòng và công an đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng.
đang vận chuyển bảy đối tượng
Bánh heroin là Vàng Xeo Phang và Vàng Xeo Là cùng chú tại huyện Simacai.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, hai đối tượng đã liều lĩnh phi thẳng xe gắn máy vào đội hình mật phục, hòng thoát thân.
Tuy nhiên, cả hai đã nhanh chóng bị bắt giữ ngay tại chỗ.
Trước đó vào chiều tối ngày 28 tháng 6 tại khu vực biên giới thuộc thị trấn Mường Khương, lực lượng chức năng cũng đã bắt quả tang Lồ Quáng Diêu.
Chú tại huyện Mường Khương điều khiển xe ô tô và có hành vi vận chuyển trái phép 9 bánh heroin.
Bắt đầu Diêu khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho hai đối tượng không rõ lai lịch để lấy tiền công là 20 triệu đồng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Lương thực miền Nam.
Gọi tắt là Vinafood 2 và một số đơn vị liên quan. Ba cá nhân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan công an xác định Trương Thanh Phong, nguyên tổng giám đốc.
Trần Văn Vẹn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Trần Bảy, nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược Vinafood 2.
Đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý sử dụng khu đất có diện tích 7.620 m2 tại quận 4 tp hcm, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ngày 28 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Khám xét đối với ba cá nhân nói trên về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đang tập trung điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản thất thoát cho nhà nước.
Manh động cướp hơn 20 cây vàng, nhưng chỉ sau gần 7 giờ đồng hồ gây án, đối tượng đã bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh truy bắt thành công. Trước đó tại tiệm vàng.
Tuyến Thêu ở thị trấn Tàng Lòng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai xảy ra vụ cướp. Đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản đi xe máy màu đen, không có biển kiểm soát, đeo găng tay, khẩu trang, đội mũ bảo hiểm, che kín mặt, mang theo dao búa vào đập tủ kính của tiệm vàng để cướp tài sản.
Đáng chú ý, khi bị chủ tiệm vàng phát hiện, đối tượng đã cầm dao đe dọa nạn nhân rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sau 7 giờ đồng hồ truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1995, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, cùng toàn bộ công cụ phương tiện gây án và tang vật.
Đối tượng Lê Văn Vĩ sinh năm 2004 đã giả vờ hỏi mua điện thoại rồi tìm cách chiếm đoạt tài sản của nạn nhân. Vĩ đã bị công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên bắt tạm giam.
Trước đó, anh Khúc Xuân Hồng sinh năm 1992.
Có giao bán trên mạng xã hội Facebook chiếc điện thoại di động với giá 9 triệu 700 nghìn đồng.
Vĩ đã vào hỏi mua và hẹn anh Hồng để giao dịch.
Khi gặp anh Hồng, Vĩ cùng đi với Nguyễn Huy Hải và Nguyễn Văn Nam giả vờ thực hiện thao tác chuyển khoản, sau đó chiếm đoạt chiếc điện thoại.
Tiến hành đấu tranh, bước đầu các đối tượng đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã ra lệnh tạm giam đối với Vĩ vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Hải và Nam.
Liên quan đến vụ sạt lở ta luy nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vào chiều ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Dương Trung Hữu, trưởng phòng quản lý đô thị Đà Lạt.
Để làm rõ trách nhiệm của lãnh đạo phòng và các tập thể cá nhân có liên quan trong việc cấp giấy phép xây dựng và kiểm tra giám sát xây dựng tại khu vực vừa xảy ra sự cố.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng đã có văn bản chỉ đạo các sở ngành, các huyện, thành phố Đà Lạt và Bảo Lộc.
Ra soát các dự án công trình trên địa bàn có độ dốc cao, nguy cơ sạt trượt.
Sở Xây dựng tỉnh được giao kiểm tra đánh giá cấp phép, hồ sơ thiết kế, kết cấu công trình ở khu vực xảy ra sạt lở, giám sát thi công.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và cứu nạn cứu hộ kích hoạt phương án sẵn sàng ứng trực ở mức cao nhất, kịp thời xử lý các tình huống đột xuất phát sinh.
Liên quan đến sự cố này, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có văn bản chỉ đạo điều tra xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Để khẩn trương khắc phục hậu quả vụ sạt lở tại Lâm Đồng cũng như chủ động bảo đảm an toàn cho người dân và cơ sở hạ tầng trong mùa mưa lũ.
Đặc biệt là trong bối cảnh những ngày qua tại một số địa phương ở khu vực miền núi phía Bắc.
Và khu vực Tây Nguyên đã xảy ra mưa lớn gây lũ quét cục bộ.
Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban Chỉ đạo UPT Bộ Công an đề nghị Ban chỉ đạo, Ban chỉ huy UPT Công an các địa phương, đơn vị khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác phòng chống thiên tai.
Trong mùa mưa lũ.
Công an tỉnh Lâm Đồng chủ trì, huy động và tập trung lực lượng, phương tiện của lực lượng công an nhân dân.
Phối hợp với chính quyền địa phương khắc phục nhanh hậu quả vụ sạt lở đất.
Tổ chức cứu chữa người bị thương, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là gia đình có người bị nạn.
Kiểm tra đánh giá, xác định cụ thể nguyên nhân xảy ra sự cố sạt lở, rút kinh nghiệm ngay, tránh xảy ra các sự cố sạt lở tương tự, đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm nếu có.
Theo dõi chặt chẽ tình hình thiên tai, chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Bố trí lực lượng, phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng tại cơ sở, chủ động ra soát, kiểm tra, kịp thời phát hiện các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Khi mưa lớn kéo dài để chủ động sơ tán, di rời và có phương án bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Đảm bảo an ninh trật tự, bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông, kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực nước ngập sâu, nước chảy xiết.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ. 4.
Chủ động các phương án huy động lực lượng công an địa phương, công an xã chính quy và các đơn vị của bộ đứng chân trên địa bàn.
Giúp nhân dân kịp thời ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất, phương án phòng chống thiên tai.
Chủ động tổ chức cứu hộ cứu nạn khi xảy ra mưa lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, giúp đỡ các gia đình bị ảnh hưởng, thiệt hại bởi mưa lũ.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất sau lũ. 6.
Tổ chức tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân ở các vùng xảy ra mưa lũ.
Các đơn vị truyền thông công an nhân dân cần hướng dẫn người dân các biện pháp ứng phó với mưa lũ.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.